Tuần lễ tiêm chủng thế giới năm nay đã đưa ra khuyến nghị vaccine là công cụ cứu sinh an toàn và hiệu quả để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát.
Tổ chức Y tế Thế giới vừa đưa ra cảnh báo về nguy cơ bùng phát một số bệnh truyền nhiễm nếu như không được tiêm chủng đầy đủ.
Hay nói cách khác là có thể dịch chồng dịch. Tại Việt Nam đang bắt đầu xuất hiện những vùng lõm về tiêm chủng.
Liên tiếp có hai trẻ ở Đắk Lắk bị viêm não Nhật Bản nhập bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đó là bé trai người Hơ Mông 5 tháng tuổi vào viện trong tình trạng nguy kịch nên đã được chỉ định cho thở máy ngay.
Nhưng còn bé gái 5 tuổi người Gia Lai, lúc đầu sốt cao, co giật, vào viện thì nặng dần, rơi vào trạng thái hôn mê, phải thở máy đến nay đã 18 ngày.
Bố mẹ cháu bé phải đến khi bác sĩ giải thích mới biết con mắc bệnh, bởi từ lúc sinh ra đến giờ không hề đưa con đi tiêm phòng.
Hiện tỷ lệ tiêm chủng ở Đắk Lắk so với toàn quốc thấp hơn khoảng 3% và vẫn còn những vùng trũng trong tiêm chủng.
Đây là nguyên.
Nhân khiến hàng năm vẫn xuất hiện các trường hợp mắc bạch hầu, sởi, uốn ván sơ sinh.
Ngay khi hết thời gian giãn cách do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, tất cả các địa phương đã bắt đầu tiêm chủng trở lại cho trẻ.
Việc tiêm bổ sung, tiêm vét những vùng lõm tiêm chủng đã được triển khai nhằm ngăn chặn kịp thời nguy cơ bùng phát lại những bệnh đã được phòng vệ bởi vaccine.